Nhiệt độ trên cả hai quần đảo không vượt quá ngưỡng 32 độ. Khu vực Hà Nội đêm có mưa vài nơi, ngày nắng, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời lạnh, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 20 đến 25 độ.